Toàn lên mạng tìm hiểu và biết có công ty tuyển dụng bảo vệ.
Ứng viên chỉ cần chụp ảnh căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân gửi qua tin nhắn là có thể được giới thiệu việc làm.
Toàn đã lên mạng xã hội lấy ảnh căn cước công dân của người khác có tên là Toàn gửi cho công ty bảo vệ này.
Phía công ty bảo vệ giới thiệu Toàn đến làm việc tại quán cà phê có địa chỉ tại số 2 Đinh Liệt từ ngày 1 tháng 7.
Do mặt bằng trước cửa quán hẹp nên Toàn được yêu cầu nhận xe và chìa khóa xe của khách.
Mang qua bãi xe số 26 Lương Ngọc Quyến gửi.
Nắm được sơ hở, Toàn đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản là xe máy mang nhãn hiệu Honda Lead màu đen.
Với cùng thủ đoạn trên, ngày 8 tháng 7, Toàn được nhận và giới thiệu vào làm bảo vệ trong xe.
Cho quán gà rán có địa chỉ tại số 294C Lạc Long Quân, Tây Hồ, Hà Nội với tên Hoàng.
Tại đây, đối tượng nhận chiếc xe Honda Vision màu đỏ của khách và phóng đi mất.
Thủ đoạn thì đối với các đối tượng mà sử dụng các thông tin không chính xác hoặc chưa đầy đủ hoặc thông tin giả.
Để đăng thông qua các mạng xã hội để tìm việc làm cái năm trước đã xảy ra tương đối rồi. Thế thì.
Về vấn đề này thì cũng rất nhiều các cái vụ việc và đối tượng cũng đã khi mà có các hành vi phạm tội đều bị bắt giữ xử lý.
Và đã được các cơ quan chức năng, đặc biệt cơ quan tuyên truyền rất là nhiều.
Tuy nhiên thì một số người trong quá trình mà cái sự tiếp cận thông tin và được cảnh báo phòng ngừa.
Họ cũng chưa tiếp cận đầy đủ nên là vẫn còn những cái chủ quan sơ hở trong việc là tuyển dụng.
Người vào làm cơ sở của mình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã triệt xóa ổ nhóm trộm cắp tài sản.
Dưới hình thức trộm chó mèo.
Ổ nhóm có 6 đối tượng, trong đó chủ mưu là Vương Văn.
Tạo vỏ bọc là chủ cửa hàng mua bán chó trá hình tại chợ Vinh.
Nhưng thực chất đều là chó do Hồng trộm cắp được mà có.
Giờ hàng ngày, các đối tượng tập kết tại nhà riêng của Hồng để thay quần áo.
Đem theo các công cụ để săn mồi.
Bốn đối tượng trực tiếp bắt chó di chuyển.
Bằng xe máy và dùng cả xe tải chở chó.
Trung bình mỗi đêm trộm gần 100 con chó.
Đáng nói, các đối tượng đã chuẩn bị rất nhiều phương tiện.
Để sẵn sàng chống trả lại người dân cũng như lực lượng chức năng.
Như súng côn, xịt hơi cay, ớt bột, nỏ cao su.
Sau nhiều ngày đêm theo dõi di biến động.
Rạng sáng ngày 20 tháng 7 năm 2000.
Ban chuyên án đã bắt đồng loạt 6 đối tượng ở hai địa điểm.
Là tại nhà riêng và cửa hàng bán chó của Hồng.
Khi các đối tượng đang cất giấu số chó mới trộm được.
Tang vật thu giữ được bao gồm 54 con chó sống.
Con chó trong thùng đông lạnh, tổng trọng lượng 900 kg.
Năm con mèo sống, một xe ô tô tải, bốn xe máy gắn biển giả.
Một súng dạng côn cùng với 5 viên đạn.
Năm bao bì đục lỗ, ba súng bắn điện.
Dụng cụ chế tạo súng bắn điện.
Khi mà chúng tiếp cận các cái chủ sở hữu tài sản.
Và chúng thực hiện các cái hành vi trộm cắp ấy.
Thì nó lại quá là dễ.
Chúng không phải mất quá nhiều sức lực.
Không phải mất quá nhiều sức lao động bỏ ra.
Nhưng mà chúng lại vẫn có thể có được những cái tài sản.
Thậm chí là những cái tài sản có giá trị rất lớn.
Cho nên là chúng đã trộm cắp được một lần.
Thì chúng sẽ tiếp tục thực hiện những cái lần trộm cắp tiếp theo.
Nếu như chúng mà không bị phát hiện.
Thì có lẽ rằng là đối với chúng.
Thì cái con đường kiếm tiền của chúng.
Chúng nghĩ là sẽ là cái con đường mà đi thực hiện cái hành vi trộm cắp tài sản.
Qua những vụ việc trên.
Một lần nữa cảnh báo đến các công ty bảo vệ tuyển người online.
Và các cơ sở kinh doanh muốn thuê bảo vệ.
Cần phải kiểm tra hồ sơ của nhân viên một cách cẩn thận.
Tránh để xảy ra những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trong việc bảo quản tài sản.
Khi phát hiện mất trộm.
Cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để xác minh, điều tra, bắt giữ.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.